Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365.
Khi phát hiện có u ở ngực, rất nhiều chị em suy sụp buồn chán.
Tuy nhiên thực tế không phải trường hợp nào cũng là u ác tính, nguy hiểm tới tính mạng.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu về cách phân biệt giữa u vú lành tính và u vú ác tính.
Thưa bác sĩ, hiện nay một trong những vấn đề mà chị em hay gặp phải đó là u vú.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết u vú lành tính là gì ạ?
U vú lành tính thì có rất nhiều loại.
Hay gặp nhất đến 80%, 70-80% nó là u xơ, hay là gọi là fibroadenoma, u xơ tuyến vú.
Thì những cái u vú lành tính nó sẽ xuất hiện trong cuộc đời của phụ nữ.
Bắt đầu từ thời trẻ cho đến lúc về già.
Thời trẻ hay gặp hơn.
Tức là lúc mà cái nội tiết tố của mình.
Nó rất là mạnh, nhất là tuổi từ 20 đến 30 tuổi các em.
Rất hay gặp là những cái u xơ vú lành tính.
Ngoài ra có những một số các cái u lành tính khác.
Ví dụ như là u tế bào hình lá.
Hoặc là những cái biến đổi xơ nang.
Hoặc là nang tuyến vú lành tính.
Những cái đó thì hầu như nó cũng không có triệu chứng gì.
Ngoại trừ khi nó to quá thì các chị các em có thể sờ thấy.
Thì sẽ đến gặp bác sĩ.
Như bác sĩ vừa chia sẻ.
Thì u vú lành tính có thể xảy ra ở rất nhiều độ tuổi khác nhau.
Đặc biệt là ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Khi trong giai đoạn trưởng thành.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là khác với u vú lành tính.
Thì u vú ác tính như thế nào?
Và nó xuất hiện ở độ tuổi nào ạ?
U ác tính thì nó sinh ra do quá trình lỗi.
Của các sự phân chia các tế bào.
Thì cái sự lỗi đó nó gọi là gây đột biến.
Nó sinh ra các cái tế bào bất thường.
Và các tế bào này nó không có tính chất.
Nó không tuân thủ theo cái quy trình chết.
Của tế bào bình thường.
Nó cứ sống mãi và nó phân chia.
Nó đẻ ra liên tục.
Và nó gọi là các tế bào ác tính.
Hay còn gọi là tế bào ung thư.
Các tế bào ung thư này nó có thể xuất phát.
Từ trong lòng ống tuyến hoặc là trong các cái tiểu thùy sữa.
Thì các cái tế bào ung thư này khi mà nó phát triển.
Đến một mức, một cái thể tích nhất định.
Thì lúc đó sẽ được tạo thành một khối u và lúc.
Và đến một cái kích thước cỡ nào đó.
Ví dụ như là từ 5 mm trở lên hoặc 1 cm trở lên.
Thì sẽ phát hiện được. Ví dụ từ 5 mm trở lên.
Là có thể phát hiện được bằng X quang.
Từ 1 cm trở lên có thể phát hiện được bằng siêu âm.
Thì đó sẽ là thành những khối u thật sự.
Và là khối u ác tính.
U ác tính thì nó sẽ thiên nhiều về tuổi.
Bắt đầu từ 30 40 trở đi.
Tại sao nói 30?
Thường thì ở các nước châu Âu và châu Mỹ.
Thì họ sẽ xuất hiện.
Cái tuổi hay gặp nhất là tuổi 60.
Nhưng ở người phụ nữ châu Á của mình.
Cái tuổi ung thư nó lại trẻ hơn.
Đó là một điều rất là đáng tiếc.
Thưa bác sĩ, hiện nay thì chúng ta có.
Những cái phương pháp nào để giúp phân biệt?
U vú lành tính và u vú ác tính.
Có rất nhiều phương pháp.
Nhưng chủ yếu trong tầm soát ung thư vú.
Thì sẽ có ba phương pháp chính.
Thứ nhất là X quang vú.
Thứ hai là siêu âm vú.
Và thứ ba là chụp cộng hưởng từ.
Ngoài ra thì để phân biệt.
U vú lành tính và ác tính.
Thì sẽ có những cái phương pháp xâm lấn hơn.
Ví dụ như là chọc tế bào.
Sinh thiết kim lõi.
Hoặc là sinh thiết hút chân không.
Là những cái phương pháp mà sẽ cho phép.
Chẩn đoán được bản chất.
Của khối u đó là gì.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn.
Bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và có những chia sẻ hết sức cụ thể.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Hầu hết các khối u ở vú.
Là lành tính, không phải ung thư.
Chỉ từ 3 đến 6% những khối u.
Thay đổi ở vú là do ung thư.
Tự kiểm tra vú.
Bạn có thể nhận thấy các khối u.
Hoặc sự khác biệt về kết cấu.
Và hình dáng bên ngoài của vú.
Tuy nhiên, để chẩn đoán chính xác.
Người bệnh cần tới các cơ sở y tế chuyên khoa.
Để bác sĩ thăm khám.
Việc phân biệt được chính xác hai loại u này.
Sẽ giúp định hướng được phương pháp.
Điều trị phù hợp và hiệu quả.
Với những phụ nữ từ 40 đến 49 tuổi.
Nếu không có triệu chứng.
Việc chụp nhũ ảnh có thể được cân nhắc.
Thực hiện hàng năm.
Hiện nay, tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thực hiện tất cả các xét nghiệm nhằm tầm soát ung thư vú.
Bao gồm siêu âm tuyến vú.
Nhũ ảnh, chụp X quang tuyến vú.
Chụp cộng hưởng từ tuyến vú MRI.
Hoặc làm các xét nghiệm sinh thiết.
Giải phẫu bệnh nhằm xác định tính chất.
Của các tế bào là lành tính hay ác tính.
Thăm khám định kỳ là cách tốt nhất.
Để mỗi chị em phòng tránh ung thư vú từ sớm.
Và những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe.
Năm ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Vào khung giờ này ngày mai.